Trong khuôn khổ chuyến thăm và làm việc tại Việt Nam của Bộ Công Thương Ghana từ ngày 27 đến ngày 30 tháng 11.
Vào sáng ngày hôm nay tại Hà Nội, Bộ Công Thương hai nước đã tổ chức hội thảo kinh doanh Việt Nam Ghana.
Với sự tham gia của hơn 50 doanh nghiệp Việt Nam hợp tác với Ghana trong lĩnh vực thương mại nông sản, dệt may và hóa chất.
Ghana hiện là một trong những đối tác thương mại hàng đầu của Việt Nam ở khu vực Tây Phi.
Năm 2018, kim ngạch xuất khẩu của Việt Nam sang Ghana đạt 278,3 triệu đô la Mỹ, tăng 4,5% và nhập khẩu từ thị trường này đạt 294,6 triệu đô la Mỹ, giảm 8,1% so với năm 2017.
Mặt hàng xuất khẩu chính của Việt Nam sang Ghana bao gồm gạo, đồ gia dụng, sắt thép các loại, dệt may, linh kiện.
Ghana là thị trường cung cấp nguyên liệu đầu vào quan trọng cho sản xuất Việt Nam, chủ yếu đồ thô, chiếm 88% kim ngạch nhập khẩu từ Ghana.
Và gỗ các loại.
Nhân dịp này, hai bên trao đổi về thông tin thị trường, chính sách, quy định, hoạt động thanh toán xuất nhập khẩu.
Cơ hội hợp tác đầu tư sản xuất nông nghiệp, chế biến nguyên liệu tại chỗ và một số khó khăn vướng mắc về nhập khẩu gỗ và hạt điều từ Ghana.